Tại tỉnh Tây Ninh, công an xã Cầu Khởi vừa bàn giao 5 đối tượng cùng tăng vật trong vụ đánh bạc ở xã Cầu Khởi.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Dương Minh Châu điều tra xử lý theo quy định.
Trước đó, công an xã Cầu Khởi, huyện Dương Minh Châu đã bắt quả tang tụ điểm đá gà qua mạng.
Tại quán nước giải khát của ông Huỳnh Văn Sự ở ấp Khởi Nghĩa, xã Khởi Cầu, huyện Dương Minh Châu.
Tại thời điểm này, đối tượng Nguyễn Văn Đâu, tên thường gọi là Miêm, đang tổ chức cho các đối tượng tham gia cá cược qua mạng.
Mỗi trận cá cược từ 2 đến 8 triệu đồng. Đâu cùng năm đối tượng khác đã bị bắt giữ cùng trên 60 triệu đồng.
Ba điện thoại thông minh và một số tăng vật có liên quan.